Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý nhất sẽ được biên tập viên Thế Cương chuyển đến quý vị ngay sau đây. Xin mời anh Cương. Xin được cảm ơn chị Thanh Xuân và chị Mỹ Hạnh. Xin kính chào quý vị khán giả. Sẽ là thông tin về công tác phòng chống dịch. Đến nay thì Việt Nam có 667.650 ca mắc COVID-19, trong đó thì có 4.300.
Các bệnh nhân đang điều trị thì có hơn 5.500 ca nặng, có 14 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Trong sáng ngày hôm nay 18 tháng 9 thì Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết từ 18 giờ ngày 17 tháng 9 đến 6 giờ ngày 18 tháng 9 thì Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc COVID-19, trong đó 1 ca tại khu cách ly.
Bộ Y tế đã có quyết định số 4471 vào ngày 17 tháng 9 năm 2021 về việc phê duyệt có điều kiện vaccine Abdala của Cuba cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vaccine Abdalla được phê duyệt theo quy định tại Điều 67, Nghị định số 54 ngày 2017 NDCP ngày 8 tháng 5 năm 2012 của Chính phủ, quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật dược.
Theo thống kê mới nhất đến nay thì trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng hơn 500.000 người chưa tiêm vaccine và đến ngày 30 tháng 9 tới đây thì thành phố có gần 2 triệu người cần được tiêm mũi 2.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản xin ý kiến Bộ Y tế để rút ngắn thời gian tiêm mũi 2 xuống ít nhất là 6 tuần.
Tuy nhiên, đến nay Bộ Y tế chưa có ý kiến trả lời, do đó Tp Hcm vẫn thực hiện theo hướng dẫn trước đó của Bộ Y tế là khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 8 đến 12 tuần.
Về công tác tổ chức tiêm ngừa từ nay đến ngày 30 tháng 9, qua thống kê, thành phố còn khoảng 515.988 người cần được tiêm mũi 1.
Đối với những người cần tiêm mũi 2 là hơn 1,7 triệu người. Hiện thành phố còn hơn 138.000 liều AstraZeneca, còn hơn 164.000 liều Pfizer và hơn 108.000 liều Verocell.
Tối ngày 17 tháng 9, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Hải của tỉnh Ninh Thuận đã bắt tạm giam đối tượng Phan Văn Tâm.
Sinh năm 1985, tên gọi khác là Lâu, trú tại thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 15 tháng 9, tổ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại thị trấn Khánh Hải thực thi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát người ra vào tại chợ Khánh Hải.
Phan Văn Tâm đã ngồi tại nhà bạn đối diện gần đó, đã to tiếng chửi bới xúc phạm, cầm ghế đe dọa lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện say xỉn, côn đồ và không đeo khẩu trang.
Tổ phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại chợ Khánh Hải phối hợp với công an thị trấn mời Phan Văn Tâm về trụ sở làm việc.
Thì đối tượng không chấp hành mà còn lấy dao đâm nhiều nhát vào lực lượng chức năng, làm ông Dương Văn Châu, bảo vệ dân phố, bị thương ở cổ tay.
Được biết, Phan Văn Tâm đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Lợi dụng việc gắn đèn còi, nhãn mát xe cứu thương và giấy điều xe do doanh nghiệp tự cấp.
Hai tài xế đã dùng hai xe ô tô cứu thương của tư nhân chở thuê 5 người từ vùng dịch tp hcm.
Và Bình Dương về quê với giá 13,5 triệu đồng.
Nhưng hành vi gian dối này đã không qua mắt được cơ quan chức năng.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định xử phạt hành chính 15 triệu đồng.
Đối với hai tài xế trên là Nguyễn Văn Mi Phúc sinh năm 1969 và Đặng Quốc Tiến sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 9.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 7 tỉnh Kiên Giang.
Phát hiện hai xe ô tô loại 16 chỗ có gắn đèn còi xe cứu thương, trên xe chở bốn người lớn và một trẻ sơ sinh.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hai tài xế Phúc và Tiến không xuất trình được giấy tờ hợp lệ do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tài xế Phúc thừa nhận đã chở thuê cho một cặp vợ chồng từ huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Về huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang với giá 6 triệu đồng.
Còn Tiến thừa nhận chở cặp vợ chồng và đứa con nhỏ từ thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Về huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang với giá 7,5 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, cũng với hành vi chở thuê người từ vùng dịch.
Tiến đã bị cơ quan huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên lập biên bản xử phạt hành chính về hành vi trên.
Và bị tạm giữ xe ô tô, giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc tăng cường công tác phòng chống dịch gắn với.
Yêu cầu nhiệm vụ giữ vững tuyệt đối an ninh trật tự.
Công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp quyết liệt, hiệu quả.
Từ đó góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Là một trong những lực lượng hoạt động hiệu quả, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Của công an tỉnh Cà Mau, gọi tắt là tổ 21, trong thời gian qua đã bố trí lực lượng.
Tuần tra kiểm soát trên các địa bàn trong tỉnh.
Qua đó đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm về an ninh trật tự cũng như trong phòng chống dịch.
Chỉ tính từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 16 tháng 9 năm 2021, tổ 21 đã tuần tra phát hiện xử lý 73 vụ.
Hai đối tượng vi phạm về an ninh trật tự, 381 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trong đó 126 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
21 xem đây là cái trách nhiệm trọng trách của lực lượng công an là tuyến đầu cái gìn giữ an ninh trật tự và cái bảo vệ tài sản cho nhân dân.
Lực lượng tổ 21 thường xuyên tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân thực hiện cái phòng dịch.
Về ma túy, phân công lực lượng chia thành nhiều ca, tổ chức tuần tra kiểm soát cả ngày lẫn đêm trên các tuyến đường.
Các địa bàn trọng điểm.
Qua đó phát hiện nhiều trường hợp vi phạm về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông và các quy định trong phòng chống dịch bệnh COVID-19. Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh tuần tra kiểm.

Tra làm rõ cái chết của một nam shipper tử vong trong phòng trọ vào tối ngày 17 tháng 9. Nạn nhân được xác định tên là Nguyễn Trọng Hữu, 21 tuổi, tạm trú tại khu phố 3, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài. Theo thông tin ban đầu, anh Hữu là người chuyên giao hàng trên địa bàn tỉnh Bình Phước. Vào khoảng 19 giờ 30 phút tối ngày 17 tháng 9, một người bạn của anh Hữu gọi điện cho anh này không được nên đến phòng trọ của anh Hữu ở khu phố 3, phường Tân Đồng tìm.
Tại đây bạn của Hữu đã thấy phòng bị khóa bên trong nhưng gọi mãi không thấy Hữu trả lời.
Thấy có điều bất thường, người bạn này đã trình báo với công an địa phương.
Khi được lực lượng chức năng có mặt phá cửa vào bên trong thì phát hiện nạn nhân đã tử vong từ trước đó.
Trên vai và chân của nạn nhân có vết bầm.
Tại tỉnh Đồng Nai, công an huyện Nhơn.
Trạch đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã Phan Hữu Phước, 21 tuổi, quê tại tỉnh Cà Mau.
Về tội cố ý gây thương tích khi đang trốn tại một phòng trọ trên địa bàn.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong quá trình làm việc với anh Trần Thanh Sang, 25 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Nên chiều ngày 29 tháng 8 năm 2020, Phước đã rủ đồng bọn đánh anh Sang gây thương tật 11% rồi bỏ trốn.
Công an huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Phước.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 16 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Nhơn Trạch đã phối hợp với công an xã Long Thọ.
Bắt giữ Phước khi đang trốn tại một phòng trọ trên địa bàn xã Long Thọ.